Qua xác minh trong số này thì phát hiện 33 trường hợp F0 đã khỏi bệnh, còn lại 102 trường hợp là F0.
Và tại Hà Nội thì trong 12 giờ qua ghi nhận thêm 2 ca dương tính mới đã được cách ly.
Trong đó có một ca thuộc ổ dịch mới phát sinh tại phường Việt Hưng, quận Long Biên.
Trên phạm vi cả nước, tình hình dịch vẫn đang được kiểm soát và có nhiều chuyển biến tích cực.
2 tuần gần đây, số ca mắc tại cộng đồng và tử vong đã liên tiếp giảm.
Riêng trong tuần này, số ca mắc giảm 9%, số ca tử vong giảm 2% so với tuần trước đó.
Thông tin cập nhật về diễn biến dịch sẽ mở đầu phần điểm tin 24 giờ ngay sau đây. Thông tin về tình hình dịch bệnh COVID-19, đến nay Việt Nam đã điều trị khỏi hơn 448.000 ca COVID-19 trên tổng số 677.023 ca mắc. Tổng số liều vaccine COVID-19 đã được tiêm là hơn 33,5 triệu liều. Tại Hà Nội, sáng nay tiếp tục ghi nhận hai trường hợp dương tính SARS-CoV-2 mới, gồm một người ở quận Long Biên và một ca ở quận Hoàng Mai, đều đã cách ly.
Sở Y tế tp hcm vừa có văn bản về việc áp dụng thẻ xanh covid.
Trong đó đề xuất cấp thẻ xanh covid đối với người tiêm ít nhất một mũi vaccine.
Đối với loại tiêm hai mũi, ít nhất là 2 tuần sau tiêm.
Và người có xác nhận mắc covid mười chín đã hoàn thành cách ly.
Tại chốt kiểm soát phòng chống dịch bệnh giao lộ quốc lộ 1 Lê Trọng Tấn.
Phường An Bình, thành phố Dĩ An, tỉnh Bình Dương, tổ công tác thuộc đội cảnh sát giao thông Bình Triệu.
Phòng Cảnh sát giao thông đường bộ đường sắt Công an tp Hcm đã kiểm tra xe tải có mã QR luồng xanh.
Phát hiện trong thùng xe tải có 6 người vừa hoàn thành cách ly tập trung.
Trong đó có hai người đã khỏi bệnh, âm tính với covid mười chín, còn bốn người vẫn dương tính.
nhưng chỉ số CT trên 30 nên được cấp giấy hoàn thành cách ly tập trung.
Đưa về địa phương tiếp tục cách ly theo quy định.
Cơ quan an ninh điều tra công an thành phố Đà Nẵng vừa khởi tố bắt tạm giam Văn Thị Thủy Tiên.
Quê tỉnh Thừa Thiên Huế, giám đốc của hai công ty.
Về hành vi tổ chức cho người khác nhập cảnh trái phép.
Do có liên quan đến đường dây tổ chức cho hơn 300 người Hàn Quốc nhập cảnh vào Việt Nam trái phép.
Trước đó, đường dây này đã bị công an thành phố Đà Nẵng làm rõ và bắt giữ nhiều đối tượng có liên quan.
Bịt kín mặt, đeo khẩu trang, mặc áo mưa trùm kín người, điều khiển xe máy không có biển kiểm soát.
Ngang nhiên lao vào nhà chém trọng thương hai người.
Các đối tượng liên quan đến vụ án xảy ra tại xã Nga Trường, huyện Nga Sơn.
Đã bị phòng cảnh sát hình sự công an tỉnh Thanh Hóa phối hợp với công an huyện Nga Sơn bắt tạm giam để điều tra về hành vi giết người.
Ba đối tượng gồm Bùi Văn Thảo, Mai Văn Lệnh cùng chú huyện Nga Sơn và Đỗ Xuân Hưởng, chú thành phố Hải Phòng.
Trong đó Thảo là đối tượng cầm đầu.
Mua lại các tài khoản Facebook bị hách, sau đó sử dụng đăng bài giao bán số lô số đề.
Quảng cáo tỷ lệ trúng số chính xác 100%.
Hai anh em ruột là Nguyễn Đình Cường và Nguyễn Đình Lợi cùng ở thị xã Từ Sơn, tỉnh Bắc Ninh.
Đã lừa đảo chiếm đoạt 700 triệu đồng của nhiều bị hại tại các tỉnh thành trên cả nước.
Hiện công an thị xã Từ Sơn đã ra quyết định tạm giữ hình sự đối với hai đối tượng.
Về hành vi lừa đảo chiếm đoạt tài sản, đồng thời tiếp tục điều tra mở rộng vụ án.
Thưa quý vị, cùng với hệ thống quản lý công dân vùng dịch.
Phần mềm quản lý công dân diện chính sách hỗ trợ COVID-19 thì hiện tại.
Trung tâm Dữ liệu Quốc gia về dân cư của Bộ Công an đang tiếp tục đưa vào triển khai.
Chức năng phần mềm quản lý công dân nghi nhiễm COVID-19 được khai thác trên nền tảng.
Hệ thống cơ sở dữ liệu quốc gia về dân cư.
Đây là phần mềm giúp cho việc thống kê nhanh, chính xác tổng số công dân.
Thuộc các diện từ F0, F1 cho đến F2, F3 trên địa bàn quản lý.
Cũng như phục vụ công tác truy vết khi các trường hợp F di biến động về nơi ở hay là tham gia giao thông.
Việc kiểm soát F0 trên đường hay là khi đi qua chốt tại thành phố Hồ Chí Minh trong những ngày gần đây.
Cho thấy phần mềm này hoạt động rất hiệu quả.
Tuy nhiên thì từ đây chúng ta cũng thấy rằng ý thức của một bộ phận người dân.
Vẫn còn yếu kém, tiềm ẩn nguy cơ lây lan dịch bệnh.
Thông qua ứng dụng VNeID, lực lượng chức năng đã phát hiện 135 trường hợp có cảnh báo F.
Đi qua các chốt, các trạm kiểm soát dịch trên đường.
Sau khi phát hiện cảnh báo, Công an tp Hồ Chí Minh đã xác minh và phát hiện 33 trường hợp F.
Đã khỏi bệnh, còn lại 102 trường hợp F. Trong.
Trong 102 trường hợp F0 có 26 trường hợp cách ly tập trung, còn lại cách ly tại nhà.
Cư dân mạng lo lắng khi mà tình hình dịch bệnh tại thành phố Hồ Chí Minh vẫn đang rất phức tạp.
Thì ý thức của những F0 như thế này là rất nguy hiểm.
Nguy cơ lây lan dịch bệnh luôn hiện hữu.
Quá nguy hiểm, ra đường đâu biết ai đang nhiễm, ai đang an toàn.
Không biết tại sao F không có ý thức ở nhà cách ly mà lang thang trên đường.
Xin hãy vì cộng đồng đi bà con.
Ý thức dù một chút F ơi, mọi người đã khổ lắm rồi.
Không hiểu ý thức họ như thế nào, như vậy làm sao chống dịch hiệu quả được.
Trước đó, từ ngày 23 tháng 8 đến ngày 1 tháng 9, Công an thành phố Hồ Chí Minh thông qua mã QR khai báo di chuyển nội địa.
Phát hiện 30 F di chuyển trên đường qua các chốt.
Đây là hiệu quả mà ứng dụng VNeID của Bộ Công an đem lại.
Có khả năng kết nối với cơ sở dữ liệu quốc gia về dân cư.
Vừa đảm bảo chính xác thông tin của công dân.
Phục vụ công tác truy vết F, F1, F2, góp phần ngăn chặn dịch bệnh lây lan.
Phần mềm này rất tiện, cài đặt và sử dụng miễn phí.
Quét mã lại nhanh nữa, cảm thấy rất yên tâm để kiểm soát dịch bệnh.
Quá tuyệt vời, cứ khoa học công nghệ triển khai là hợp lý.
Vừa tiện ích, vừa giảm sức người trong cuộc chiến chống Covid.
Tôi nghĩ phần mềm nên triển khai rộng rãi như siêu thị, trung tâm thương mại, cửa hàng thuốc.
Cư dân mạng cho rằng, qua vụ việc liên tiếp phát hiện các F.
Thông qua phần mềm khai báo di chuyển nội địa của Bộ Công an.
Cần làm rõ hành vi của những người này.
Theo điều 7 Nghị định 117/2020 của Chính phủ.
Về lỗi che giấu, không khai báo hoặc khai báo không kịp thời hiện trạng bệnh truyền nhiễm.
Thuộc nhóm A của bản thân thì mức phạt tiền từ 10 triệu đến 20 triệu đồng.
Và lỗi trốn tránh việc áp dụng quyết định cách ly y tế.
Cưỡng chế cách ly y tế của cơ quan nhà nước có thẩm quyền.
Đối với người mắc bệnh truyền nhiễm thuộc nhóm A.
Theo điểm B khoản 2 điều 11, Nghị định số 117/2020 của Chính phủ.
Với mức phạt tiền từ 15 triệu đồng đến 20 triệu đồng.
Tôi nghĩ cần làm rõ để xử lý thật nghiêm, không để tình trạng này tái diễn.
Vô ý thức, phạt thật nặng vì cố tình làm lây lan dịch bệnh.
Có khác gì những người khai y tế gian dối làm lây lan dịch đã bị phạt trước đây đâu.
Dịch bệnh đang rất phức tạp.
Nếu mỗi người dân không có ý thức trong công tác phòng chống dịch.
Nguy cơ lây lan luôn hiện hữu.
Với những nội dung trong tiểu mục cư dân mạng mà chúng tôi vừa đề cập.
Quan điểm cũng như suy nghĩ của bạn như thế nào?
Hãy chia sẻ trên fanpage của Truyền hình Công an Nhân dân.
Đến toàn bộ đời sống kinh tế xã hội ở nước ta.
Dẫn đến hoạt động sản xuất kinh doanh của nhiều doanh nghiệp bị đình trệ.
Thua lỗ và đời sống của người dân thì gặp rất nhiều khó khăn.
Mặc dù đã nỗ lực thích ứng để duy trì sản xuất kinh doanh.
Thế nhưng trước làn sóng của đại dịch Covid-19 lần thứ tư.
Thì các doanh nghiệp vốn đã bị tổn thương lại càng trở nên khó khăn hơn bao giờ hết.
Có một tín hiệu vui lúc này, đó là nhiều địa phương đang bắt đầu nới lỏng giãn cách.
Điều này đòi hỏi phải có sự hỗ trợ kịp thời của chính phủ.
Với những giải pháp cụ thể, thích hợp và hiệu quả hơn nữa.
Nhằm giúp cho các doanh nghiệp khôi phục sản xuất kinh doanh.
Và cùng bàn luận về vấn đề này thì ngày hôm nay chúng tôi đã mời đến.
Trường quay của bản tin an ninh toàn cảnh, chuyên gia kinh tế Nguyễn Minh Phong.
Trước hết xin cảm ơn ông đã dành thời gian tham gia chương trình.
Thưa ông, rõ ràng là việc phong tỏa cách ly bởi dịch bệnh.
Thì đã gây ra những ảnh hưởng rất nghiêm trọng đến việc sản xuất kinh doanh của các doanh nghiệp.
Vậy thì sau khi chúng ta thực hiện nới lỏng giãn cách.
Thì đâu sẽ là những khó khăn mà các doanh nghiệp phải đối mặt ạ thưa ông?
Vâng, đúng là các doanh nghiệp sẽ gặp đang đã và sẽ gặp rất nhiều khó khăn.
Và mỗi khó khăn nó tùy thuộc vào từng doanh nghiệp, sức chống chịu của họ, khả năng tài chính của họ.
Cũng như phụ thuộc cái lĩnh vực mà hoạt động và đặc biệt là phụ thuộc vào cái địa bàn mà họ đang hoạt động.
Những cái nơi nào mà chậm giãn cách, nới lỏng thì nơi đó sẽ các doanh nghiệp sẽ bị nặng nề hơn.
Thế còn nhìn chung các doanh nghiệp đều gặp phải những khó khăn trước hết là liên quan đến vấn đề.
Về duy trì, tái thiết lập các cái chuỗi cung ứng, các bạn hàng, các đối tác.
Và thậm chí họ có thể gặp khó khăn về vấn đề thu hẹp thị phần hoặc là sự đa dạng hóa các thị trường.
Đây là một trong những khó khăn quan trọng nhất của doanh nghiệp.
Thứ hai là các doanh nghiệp sẽ gặp những khó khăn liên quan tới dòng tiền, tới tài chính.
Bao gồm đặc biệt là vấn đề trả nợ, vấn đề chậm giãn hoãn hoặc là đặc biệt nữa là vấn đề tiếp cận.
Nguồn vốn mới để từ đó họ có thể duy trì được hoạt động.
Một khó khăn thứ ba cũng rất quan trọng, đó là họ phải xây dựng lại cái đội ngũ lao động.
Thiết lập kỷ luật cũng như là gia tăng các biện pháp và các chi phí.
Để mà vừa sản xuất kinh doanh vừa kiểm soát dịch bệnh.
thì tất cả những điều này khiến các doanh nghiệp đều gặp rất nhiều khó khăn
Và doanh nghiệp nào càng có cái khả năng tài chính chống chịu kém thì họ sẽ bị nặng nề hơn.
Như vậy là có rất là nhiều trở ngại họ sẽ phải đối mặt trong quá trình khôi phục lại.
Việc sản xuất kinh doanh sau khi mà nới lỏng giãn cách xã hội.
Và để hỗ trợ các doanh nghiệp thì hiện tại chính phủ và các cấp chính quyền của chúng ta.
Cũng đã có rất là nhiều giải pháp, rất nhiều chính sách để hỗ trợ.
Ví dụ như là gói chính sách 26.000 tỷ đồng để hỗ trợ cho người lao động.
Và người sử dụng lao động bị ảnh hưởng bởi dịch bệnh.
Hoặc là việc giảm 30% thuế thu nhập doanh nghiệp cho các doanh nghiệp chủ yếu.
Thuộc quy mô vừa và nhỏ.
Và đây đều được đánh giá là những cái giải pháp rất là hữu ích.
Tuy nhiên là từ chủ trương cho đến việc thực hiện thì là một khoảng cách khá xa.
Vậy thì theo ông, làm thế nào để chúng ta có thể đẩy nhanh tiến độ?
Triển khai các gói hỗ trợ này để cho các doanh nghiệp có thể là tận dụng được thời cơ.
Tận dụng được cơ hội để khôi phục sản xuất kinh doanh ạ?
Vâng, đúng là chúng ta cần phải đẩy nhanh tất cả các gói hỗ trợ này.
Và nếu theo thứ tự chúng tôi có thể thấy rằng là các cái gói hỗ trợ về an sinh.
Phải đẩy nhanh sớm nhất.
Đặc biệt những cái phần hỗ trợ từ ngân sách trung ương.
Thì đây là những cái mà để cho người lao động có khả năng để duy trì lao động.
Tái sản xuất lao động giản đơn trong cái bối cảnh mà chưa có lương.
Hoặc là bị chậm lương hoặc thậm chí là không có lương.
Cái thứ hai nữa là các cái gói tín dụng cũng cần phải được tiếp cận sớm.
Để đảm bảo doanh nghiệp là không bị phá sản.
Không bị đưa vào cái nhóm nợ xấu rồi có khả năng tiếp cận được với những dòng tín dụng.
Để từ đó duy trì được vốn lao động.
Đây có thể nói là một trong những cái giải pháp.
Một trong những gói hỗ trợ các doanh nghiệp rất là cần.
Mà không phải doanh nghiệp nào cũng có được.
Đây là một trong những cái điểm mà chúng tôi rằng là.
Các cơ quan chức năng, nhất là ngân hàng là phải rất chú ý.
Cái thứ ba là những cái giải pháp về tài chính.
Theo cái nguyên tắc như là của cái nghị quyết 105 của chính phủ mới ra ngày 9 tháng 9.
Thì chúng ta phải làm sao đó để từ anh cuối năm.
Ít nhất 1 triệu lượt doanh nghiệp, hộ gia đình, hộ hợp tác xã.
Để tiếp cận được với những nguồn tín dụng mới.
Cũng như là khi đến hạn là họ phải tiếp cận được với những cái hỗ trợ về giãn.
Giảm, miễn hoặc là những cái hỗ trợ về tài chính khác.
Bên cạnh đấy nữa thì các cái doanh nghiệp cũng cần nhận được những hỗ trợ.
đến với doanh nghiệp
Có thể giảm tiền điện, tiền nước, tiền viễn thông, tiền vận tải.
Và các cái chi phí khám chữa bệnh để duy trì lao động của mình.
Tóm lại là tất cả những gói này cần phải được hỗ trợ theo trình tự.
Cũng như là đẩy nhanh.
Và để đẩy nhanh thì rõ ràng là cơ quan chức năng phải có trách nhiệm.
Các doanh nghiệp phải chủ động và các cơ quan kiểm tra cũng phải vào cuộc.
Để nó tạo ra một cái hợp lực tổng thể.
Vâng, phải có sự phối hợp của cả bản thân doanh nghiệp.
Cũng như là chính phủ và các cái cơ quan tổ chức liên quan nữa, đúng không ạ?
Và theo ông thì đối với các nhóm ngành nghề được ưu tiên.
Thì hiện nay cái lộ trình mở cửa cần phải được tiến hành như thế nào?
Để có thể là vừa đảm bảo phát triển kinh tế xã hội.
Nhưng mà vẫn đảm bảo được công tác phòng chống dịch hiệu quả.
Vâng, chính phủ rất là khuyến khích mở cửa.
Nhưng cũng đưa ra nguyên tắc là anh không được nóng ruột, không được chủ quan.
Do đó mở cửa là theo lộ trình và có kiểm soát.
Với tình hình đấy, chúng tôi cho rằng là ưu tiên trước hết là mở cửa.
Ở những cái vùng xanh, những cái vùng mà khả năng kiểm soát nó tốt nhất, sau đó là vùng da cam và vùng đỏ thì phải hết sức là kiên quyết. Đồng thời là mở cửa những lĩnh vực mà thiết yếu nhất.
Theo nguyên tắc tức là anh đóng cửa cuối cùng thì anh sẽ được mở đầu tiên.
Đấy, nó có một cái thiệt thòi cho những đơn vị đầu là như thế.
Cái thứ ba nữa là anh phải mở cửa những cái vùng mà nó ngoài trời.
Có khả năng mà nó phát tán và nó kiểm soát tốt các cái dịch bệnh.
Đặc biệt là nguyên tắc 5K.
Bên cạnh đấy nữa thì những cái chuỗi cung ứng cũng phải được ưu tiên mở cửa.
Để nó đảm bảo không đứt gãy.
Và sau đó chúng ta sẽ linh hoạt theo các phương án.
Càng kiểm soát bệnh tốt và có cái phương án bảo đảm tốt.
Chống bệnh chúng ta càng ưu tiên họ mở cửa.
Và tổng thể cho tất cả đó là phải mở cửa toàn thể.
Và điều này phụ thuộc vào cả chính phủ cũng như là doanh nghiệp.
Vào từng người dân hoặc cũng như là các cái đối tượng khác có liên quan.
Nghe nguyên tắc của ông phân tích thì nó cũng rất là đơn giản.
Nhưng thực tế là có rất nhiều việc mà chúng ta phải làm, đúng không ạ?
Và hiện nay thì có nhiều doanh nghiệp đang có kiến nghị là.
Thực hiện mô hình con người xanh, doanh nghiệp xanh và tuyến đường xanh.
Tức là cần phải làm tốt việc quản lý di chuyển của người lao động.
Bằng cách là sẽ trao quyền kiểm soát cho bản thân doanh nghiệp.
Bởi vì là cái giấy phép đi lại giữa nơi cư trú và nơi làm việc.
Thì doanh nghiệp sẽ nắm chặt hơn và người công nhân sẽ phải cam kết.
Nếu như vi phạm thì sẽ phải chịu một cái mức phạt hành chính cụ thể nào đó.
Với mô hình như thế này thì ông đánh giá như thế nào ạ?
Chúng tôi ủng hộ sự đa dạng hóa các phương án, các mô hình kinh doanh.
Cũng như sự tăng phân cấp phân quyền cho địa phương và doanh nghiệp.
Nhưng với nguyên tắc là anh đảm bảo được các yêu cầu chống dịch bệnh.
Và gắn với nó là các quyền lợi, đồng thời các nghĩa vụ và các chế tài có liên quan.
Và với tinh thần đấy thì chúng tôi rõ ràng là với cái cơ chế mà ba xanh như vậy.
Thì hoàn toàn phù hợp để cho doanh nghiệp họ tự kiểm tra kiểm soát.
Tránh các trường hợp mà cứng nhắc quá gây khó cho doanh nghiệp.
Hoặc là nó gây tổn phí thêm, hoặc là thậm chí không thực hiện được.
Và nó tạo ra những cái sự gọi là che giấu, dối trá cũng không cần thiết.
Rõ ràng là việc mở cửa lúc này là rất cần thiết, đúng không ạ?
Nhưng vẫn phải đảm bảo nguyên tắc làm thế nào để có thể phát triển bền vững.
Và vẫn đảm bảo là phòng chống dịch tốt.
Và có một cái vấn đề nữa là khi mà chúng ta gỡ bỏ giãn cách.
Nếu như không có việc kết nối giữa vùng này với vùng khác.
Hoặc là các tỉnh thành khác thì nó cũng sẽ gây ra một khó khăn.
Đối với các doanh nghiệp khi mà mở cửa thực hiện trở lại.
Vậy thì để gỡ bỏ cái rào cản này chúng ta cần phải có những bước đi như thế nào?
Đúng là như vậy.
Như chúng ta đã nói ở trên, ưu tiên duy trì cái chuỗi cung ứng.
Mà trong cái chuỗi cung ứng thì nó có những hoạt động vận chuyển.
Liên tỉnh, thậm chí là liên quốc gia.
Nếu như chúng ta mà không thực hiện tốt cái việc gỡ bỏ những cái điểm chốt như vậy.
Thì nó tạo ra tình trạng ngăn sông cấm chợ, tạo ra những tình trạng mà bị chậm gián đoạn.
Và làm tăng chi phí cho doanh nghiệp cả về thời gian, cả về chi phí.
Thậm chí làm hỏng hàng hóa, thậm chí có thể là vi phạm hợp đồng.
Và với tinh thần ấy thì rõ ràng là các doanh nghiệp.
Cũng như là các quan chức năng cần phải có một sự phối hợp.
Doanh nghiệp thì cần phải kêu và nêu các cái sáng kiến.
Còn các cái địa phương và các bộ ngành là cần phải nghiên cứu.
Để xây dựng các cái quy trình chuẩn.
Quy trình chuẩn bao gồm là những cái tiêu chí mở cửa, tiêu chí đi lại.
Thống nhất các cái quy chuẩn như vậy, đặc biệt là thống nhất những cái mã QR code.
Để mà kiểm tra, để đảm bảo mang tính chất thống nhất toàn quốc.
Tránh cái trường hợp mỗi một địa phương, mỗi một tỉnh lại một cái đòi hỏi khác nhau.
Hay là những cái hoạt động khác cũng là như vậy.
Tóm lại chúng ta phải chuẩn hóa tất cả các cái tiêu chuẩn, các quy chuẩn.
Và các lộ trình này để đảm bảo một sự thống nhất.
Nó vừa phù hợp với phân quyền phân cấp, nó vừa phải đảm bảo nhất cho trên toàn quốc.
Thứ hai là phải tăng sự phối hợp liên ngành, liên tỉnh và liên các bên.
Để nó đảm bảo là cập nhật nhanh chóng và xử lý kịp thời các cái vướng mắc này.
Tránh cái trường hợp đùn đẩy, né tránh trách nhiệm.
Hoặc là nó làm chậm lại cái sự kiểm tra này.
Cái thứ ba nữa chúng tôi cho rằng là việc đưa ra chế tài.
Xử lý là cần thiết để nó vừa là khuyến khích sự chủ động.
Nhưng đồng thời cũng ngăn chặn tất cả những hành động nhũng nhiễu.
Những hành động mà nhân cơ hội này để làm tiền doanh nghiệp.
Hoặc là để tạo ra những tình huống mà gây tổn thất cho cộng đồng.
Trong khi chỉ có một nhóm người có lợi.
Vâng, như vậy là để có thể đảm bảo được việc gỡ bỏ được những rào cản.
Thì bên cạnh việc thống nhất này giữa các chủ trương giải pháp này.
Phải có sự phối hợp giữa các bên, giữa các tỉnh thành, các địa phương.
Và có phải cùng phải rất là cần thiết phải có những cái chế tài kịp thời.
Và cần phải thông tin rộng rãi tất cả những điều đó.
Để cho mọi người cùng biết, cùng làm, tránh cái trường hợp là giải thích kiểu khác nhau.
Mà không có văn bản, cuối cùng là chứng khẩu, nói gọi là khẩu dụ đấy.
Thì nó sẽ gây khó cho doanh nghiệp trong quá trình kiểm chứng cũng như là xử lý các tình huống.
thưa ông bên cạnh những khó khăn như chúng ta vừa mới phân tích
Thì cũng có một tín hiệu lạc quan đấy là.
Mới đây thì Việt Nam vẫn giữ được tăng trưởng GDP dương trong năm 2020.
Và 6 tháng đầu năm nay thì vẫn đạt là năm.
Rõ ràng là chính phủ đã có những giải pháp để hỗ trợ rất là kịp thời.
Nhằm chia sẻ với doanh nghiệp.
Nhưng mà ở chiều ngược lại thì như ông cũng chia sẻ từ đầu chương trình đến giờ.
Thì bản thân doanh nghiệp cũng phải có sự chủ động để có thể là nâng cao được chất lượng hoạt động của mình.
Vậy thì để chống chọi với dịch bệnh lâu dài.
Cùng với cả toàn xã hội, cùng với tất cả các doanh nghiệp vượt qua khó khăn trong thời điểm này.
Thì sự chủ động của doanh nghiệp cần phải đẩy lên như thế nào ạ?
Chúng tôi cho rằng là rất quan trọng.
Trước đây chúng ta đã từng có những câu khẩu hiệu là phải tự cứu mình trước khi trời cứu.
thì chúng tôi cho rằng trong tình huống hiện nay cũng rất thích hợp
Các doanh nghiệp phải chủ động tự cứu mình trước khi có chính phủ có các cái hỗ trợ khác.
Và do đó từng doanh nghiệp là cần phải có sự thay đổi tư duy.
Dịch bệnh làm thay đổi tư duy của cả vĩ mô lẫn vi mô.
Người ta không thể sống và sinh hoạt sản xuất kinh doanh theo kiểu cũ được nữa.
Và do đó các doanh nghiệp cũng phải chủ động đổi mới tư duy.
Coi cái yêu cầu chống dịch bệnh là một trong những tiêu chí cực kỳ quan trọng.
Một trong những yêu cầu mà gọi là mới nhưng mà sống còn và lâu dài cho doanh nghiệp trong tương lai.
Và vì thế anh phải luôn luôn cập nhật các thông tin và cập nhật các yêu cầu về chống dịch bệnh.
Để anh có những cái biện pháp tuân thủ và đảm bảo để mà anh giảm thiểu tất cả những cái cản trở mà nó gắn với những cái việc thực hiện này.
Đây là một trong những yêu cầu của doanh nghiệp.
Tính chủ động này là rất là cao.
Còn nếu anh mà làm dối trá, anh không làm thì anh sẽ lập tức là bị phong tỏa.
Anh sẽ bị thiệt hại đầu tiên.
Cái thứ hai là anh phải chủ động xây dựng các kịch bản.
Nhất là các kịch bản nó gắn với từng cái tình huống dịch bệnh.
Gắn với đó là quá trình điều phối lại toàn bộ cơ cấu sản xuất kinh doanh, nhân sự lao động của mình.
Cũng như là các cái kịch bản khác có thể xảy ra.
Để mà anh chủ động chuyển hướng các kịch bản khi gặp các tình huống.
Đây là một cái sự chủ động mang tính chất từ phía dưới lên.
Cái thứ ba nữa là anh phải có những cái biện pháp mềm dẻo trong quá trình mà xử lý các tranh chấp.
Kể cả kêu các cái sự hỗ trợ cũng như là thương lượng xử lý các tranh chấp.
Và với các đối tác cũng như là giữ được lòng tin trên thị trường.
Bên cạnh đấy nữa là anh cũng phải chủ động để mà đảm bảo duy trì các chuỗi cung ứng.
Giảm thiểu tất cả các chi phí.
Cũng như giữ được cái khung bộ máy của mình.
Khung lao động của mình và các cái gọi là khung khổ khác.
Để từ đó có thể duy trì các hoạt động xuất kinh doanh trong mọi tình huống.
Dù anh có hay không có sự hỗ trợ của nhà nước.
Thì anh vẫn phải cố gắng tự duy trì được.
tuy nhiên có sự hỗ trợ của nhân đức sẽ tốt hơn rất nhiều
Đặc biệt những hỗ trợ về mặt thể chế.
Về mặt những cái vấn đề về mặt vĩ mô.
Mà không phải là quyền hạn của doanh nghiệp.
Rõ ràng là dịch bệnh Covid-19 thì có tác động rất là tiêu cực đến sự phát triển của kinh tế xã hội.
Và rất nhiều đối tượng trong xã hội.
Nhưng ở một chiều ngược lại thì nó cũng sẽ tạo ra cơ hội để cho bản thân doanh nghiệp.
Bản thân mỗi một cá nhân sẽ có sự thay đổi trong tư duy, trong nhận thức.
Và đối với các doanh nghiệp trong thời điểm này thì.
Rõ ràng là bên cạnh việc nhận được những hỗ trợ, những chính sách về mặt thể chế.
Về chính sách, về chủ trương đường lối của chính phủ, của Đảng và Nhà nước.
Thì bản thân sự vận động của họ khi mà nắm rõ tình hình và có những thay đổi trong tư duy để vận hành.
Thì là điều vô cùng cần thiết, đúng không ạ?
Vâng, một lần nữa thì xin cảm ơn ông với những chia sẻ rất là cụ thể trong chương trình ngày hôm nay.
Và tiếp theo chương trình thì mời quý vị và các bạn cùng theo dõi những nội dung đáng chú ý khác của chương trình An ninh toàn cảnh.